Bộ Y tế đã công bố một trường hợp tiếp theo tại Việt Nam dương tính với virus corona chủng mới là bệnh nhân Lê Thị Thu Hà, nhân viên lễ tân của một khách sạn trên đường Tôn Đản, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ngày 16 tháng 1, bệnh nhân Hà quê ở xã Vạn Lương, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa là lễ tân trực tiếp tiếp nhận và bố trí phòng ở cho hai khách Trung Quốc đến từ Vũ Hán.
Đến ngày 18 tháng 1, bệnh nhân có triệu chứng ho nhẹ, nóng sốt nhưng không vào viện. Sau đó, khi nhập viện cách ly, mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân được gửi đi xét nghiệm tại Viện Pasteur Nha Trang và Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả cho thấy bệnh nhân Hà dương tính với chủng mới của virus corona. Hiện tại bệnh nhân Hà đang được điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Khánh Hòa. Sức khỏe của bệnh nhân tiến triển tốt, không ho, không sốt.